Và Đại hội Thể thao Thế giới Olympic mùa đông 2018 đang diễn ra tại thành phố Pyeongchang ở Hàn Quốc.
Có lẽ chính là nơi không thể phù hợp hơn để kiểm chứng cho điều này.
Hãy cùng nhìn lại những khoảnh khắc ấn tượng trong ngày lá cờ chung in hình bán đảo Triều Tiên thống nhất.
Và bài dân ca Arirang được vang lên tại ngày hội thể thao này.
Đại hội Thể thao Thế giới Olympic mùa đông 2018 là lần đầu tiên trong 30 năm qua.
Thế vận hội quay lại với đất nước Hàn Quốc.
Nhưng thể thao chỉ là một phần của sự kiện trọng đại này.
Giới quan sát quốc tế hướng sự chú ý tới những vị khách mời đặc biệt trong buổi lễ khai mạc.
Sự có mặt của những nhà lãnh đạo cấp cao đến từ bên kia vĩ tuyến 38.
Được xem như minh chứng cho lời chúc chân thành của những người đồng bào.
Cùng chung một dân tộc, một huyết thống gửi tới Olympic mùa đông.
Vốn là người ủng hộ đối thoại liên triều.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in cũng hiểu rất rõ ý nghĩa của những khoảnh khắc này.
Tay những vị khách đến từ bên kia vĩ tuyến 38.
Chào đón đội tuyển liên triều cùng diễu hành dưới lá cờ chung.
In hình bán đảo Triều Tiên thống nhất.
Và sử dụng dân ca Arirang thay vì quốc ca hai nước.
Lần đầu tiên họ làm như vậy trong 11 năm qua.
Chúng tôi mong rằng đây là thời điểm khởi đầu cho một kỷ nguyên hòa giải và hợp tác.
Khi những lớp băng dày đang bắt đầu tan.
Phái đoàn hòa bình và thống nhất của chúng tôi đã vượt qua quãng đường.
Cả trên không, trên biển và trên bộ để tới đây gặp các bạn.
Các bạn đã có một hành trình đầy quý giá để cải thiện mối quan hệ giữa hai miền.
Những hoạt động chung của chúng ta trong kỳ đại hội Olympic này.
Không chỉ đặt nền tảng cho hòa giải và hợp tác mà còn kiến tạo hòa bình.
Với những chuyển động tích cực này, Olympic Pyeongchang trở thành một sự kiện.
Mang hy vọng hòa giải, hòa bình giữa hai miền Nam Bắc Triều Tiên.
Trong bối cảnh quan hệ liên lạc giữa Hàn Quốc và Triều Tiên.
Đã bị cắt đứt từ hơn 2 năm qua.
Tinh thần Olympic cho phép mọi người khắp mọi nơi trên thế giới.
Được cùng nhau tôn trọng các giá trị hiểu biết lẫn nhau.
Và đó là những yếu tố cốt lõi trong hòa bình.
Rõ ràng trong bối cảnh hiện nay, nó có ý nghĩa trên bán đảo Triều Tiên.
Nhưng tôi muốn nói rằng thông điệp của Olympic không chỉ là hòa bình.
Cho một khu vực mà còn là cho cả thế giới.
Nhiều ý kiến cho rằng thông qua việc tham gia một kỳ Olympic.
Triều Tiên muốn tuyên truyền về hình ảnh đất nước mình.
Đồng thời gia tăng niềm tự hào dân tộc.
Nhưng còn hơn thế nữa, đó còn là nhận thức.
Ở cả hai miền rằng đây là lúc cần tìm một điểm tiếp xúc mới.
Để những người anh em đồng bào có thể nói chuyện trực tiếp với nhau.
Vì phải cần cả hai bàn tay vỗ mới tạo nên hòa bình. Cùng tham gia bình luận.